Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Lao động xã hội của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây, cứ vào mùa mưa lũ, điệp khúc mưa là ngập lại xuất hiện ở nhiều nơi tại Hà Nội. Mặc dù hạ tầng đô thị của thủ đô vẫn được nâng cấp thường xuyên.
Nhưng tình trạng ngập lụt dường như ngày càng nghiêm trọng. Đáng nói là ngay cả một số khu đô thị mới hiện đại, giá lên đến cả chục tỷ đồng một căn hộ, mỗi khi trời mưa lớn cũng trong tình trạng này.
Đường ngập nước.
Nước tràn vào nhà.
Xe chết máy.
những hình ảnh
Những hình ảnh trên nhiều tuyến đường thuộc quận Hà Đông sau ảnh hưởng của mưa nhiều giờ do cơn bão số 3 vừa qua.
Trên tuyến đường Quang Trung có những nơi nước ngập gần 1 mét, sau đợt mưa, nước rút rất chậm, ảnh hưởng lớn đến cuộc sống người dân.
Mong muốn làm sao cái hệ thống.

Những năm gần đây, sau mỗi đợt mưa lớn kéo dài, Hà Nội lại ngập nước. Điều đáng nói, ở những con đường mới mở, những khu mới quy hoạch lại là những nơi ngập nặng nhất.
Khu đô thị mới Lê Trọng Tấn Geleximco, Hoài Đức là một ví dụ. Sau trận mưa ngày 13 tháng 7, nhiều khu vực ở đô thị này bị ngập sâu cả mét nước.
Vài ngày sau, nước vẫn chưa rút hết. Tầng hầm nhiều căn hộ biến thành bể bơi.
Nhiều gia đình phải mua sẵn máy bơm để hút nước ở tầng hầm sau khi mưa to.
Để bảo đảm sinh hoạt, nhiều người dân phải thuê xe cải tiến vận chuyển người và phương tiện ra vào khu chung cư.
Không chỉ có khu đô thị mới Lê Trọng Tấn, nhiều khu đô thị khác cũng ở trong tình trạng cứ mưa là ngập.
Tháng 5 năm 2016, sau trận mưa kéo dài, khu đô thị Dương Nội Hà Đông bị cô lập giữa mênh mông biển nước.
Cách đó không xa, nhiều tuyến đường thuộc quận Cầu Giấy, Nam Từ Liêm cũng ngập sâu trong nước.
Hà Nội cứ mưa là ngập, mưa là ngập. Đấy, cho nên là gây cản trở giao thông rất là lớn. Hầu hết các khu chung cư, khu đô thị mới này trước đây là các hồ ao, ruộng lúa, không có cốt nền chuẩn.

Không có hệ thống thoát nước hiện đại, mà chủ yếu là hệ thống tiêu thoát nước thủy lợi cũ thông qua các kênh mương.
Thế nhưng, khi các khu đất này trở thành các dự án, các khu đô thị.
Thì nhiều các chủ đầu tư chỉ quan tâm đến việc xây dựng các khu nhà để bán.
Mà không quan tâm đến việc xây dựng hệ thống cấp thoát nước đồng bộ.
Trong khi những dự án mọc lên như nấm, mật độ người ngày càng đông, bê tông hóa ngày càng mạnh.
Thì tình trạng ngập úng cũng tỷ lệ thuận ngày càng nghiêm trọng.
Trong các đô thị lớn của chúng ta, đặc biệt là thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là hai cái đô thị rất là đặc biệt.
Và chính vì cái sự phát triển nhanh trong cái thời gian vừa qua.
Thì quá trình đô thị hóa đấy cũng tạo nên cái sự là bất cập về những vấn đề mà chúng ta thấy.
Thứ nhất là giao thông bị ách tắc.
Thứ nhất là vấn đề là cơ sở hạ tầng là quá tải.
Và những lúc mà có mưa và có những cái.
Biến đổi khí hậu như cái việc là mưa kéo dài.
Thì gần như là bị tắc nghẽn rất là lớn và lũ lụt gây ra cái ảnh hưởng trong cái phát triển đô thị.
Hiện nay cái mật độ xây dựng quá lớn, hồ điều hòa thì ít.
Do vậy là cứ mưa là phải coi như là sinh ra dòng chảy là tương đối nhiều.
Dẫn tới là quá tải của cái hệ thống thiết kế trước đây.
Mức độ đô thị hóa lớn.
Dẫn tới là trước đây những công trình, những hệ thống mà tiêu thoát nước cho nông nghiệp thì nay trở thành là phải.
Tiêu cho đô thị thì nó quá tải.
Bởi vì tiêu cho nông nghiệp là nông nghiệp cái phần diện tích trồng lúa hoặc là hoa màu là có khả năng trữ nước.
Mà thứ hai là hệ số tiêu của nông nghiệp là nhỏ hơn rất nhiều so với hệ số tiêu của đô thị.
Khi mà chúng ta xây dựng đô thị vào thì dẫn tới là cái hệ số tiêu đô thị lớn và do vậy là cái nước đổ ra công trình đầu mối rất lớn.
Cách đây khoảng 20 năm, Hà Nội có rất nhiều ao hồ.
Mỗi khi trời mưa, một phần nước mưa sẽ thấm xuống đất và bổ sung nước ngầm cho đất.
Một phần nước mưa chảy vào các hồ ao, phần còn lại mới chảy vào cống thoát nước và thoát ra sông.
Nên ít có tình trạng ngập lụt xảy ra.
Thế nhưng những năm gần đây, diện tích mặt nước ao hồ của Hà Nội ngày càng thu hẹp.
Nếu như năm 1995, nội thành Hà Nội có 2.100 hectare mặt nước, thì nay chỉ còn 1.165 hectare.
Hay từ năm 2010 đến nay, Hà Nội có tới hơn 15 hồ bị san lấp hoàn toàn, trong khi chỉ bổ sung 7 hồ mới.
Ao hồ biến mất nhường chỗ cho các cao ốc, chung.
Các anh phải có đầu tư cái hồ điều hòa mực nước. Mặc dù những năm qua, Hà Nội đã chi rất nhiều tiền đầu tư cải tạo hệ thống thoát nước.
Mua sắm máy bơm hiện đại, cung cấp các phương tiện đắt tiền và áp dụng rất nhiều các biện pháp khác.
Các nhà quản lý vẫn không giải quyết được vấn đề úng ngập ở Hà Nội.
Mùa mưa bão năm 2018 vừa mới bắt đầu, nhưng nhiều nơi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
đã phải hứng chịu cảnh ngập lụt nghiêm trọng.
Ảnh hưởng lớn đến cuộc sống người dân.
Các giải pháp khơi thông luồng lạch, cống rãnh, lắp đặt máy bơm tiêu thoát chỉ có thể mang tính tình thế.
Về lâu dài, các khu đô thị xây mới sau này cần tuân thủ nghiêm ngặt quy định về cốt nền.
Có hệ thống tiêu thoát nước riêng, đồng bộ và đấu nối vào hệ thống chung của toàn thành phố.
Phần tiếp theo của chương trình, chúng tôi xin gửi đến quý vị và các bạn những thông tin hữu ích.
Về các chế độ cho người lao động, các chế độ về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Sau 3 phiên họp, các thành viên Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã đồng ý chốt phương án mức tiền lương tối thiểu năm 2000.
Sẽ tăng lên 5,3% so với mức lương tối thiểu năm 2018, tức mức tăng cao nhất là 200.000 đồng một tháng.
Cụ thể, mức lương tối thiểu vùng năm 2019 vùng 1 tăng lên 4.180.000 đồng một tháng.
Tăng 200.000 đồng, vùng 2 lên 3.710.000 đồng một tháng, tăng 180.000 đồng.
Vùng 3 lên 3.250.000 đồng một tháng, tăng 160.000 đồng một tháng.
Vùng 4 lên 2.920.000 đồng một tháng, tăng 160.000 đồng một tháng.
Kết quả này sẽ được trình chính phủ để Thủ tướng xem xét quyết định. Quyết định 888 QĐ-BHXH.
Quy định rõ, chậm đóng bảo hiểm y tế từ 30 ngày trở lên thì đơn vị sử dụng lao động phải chịu trách nhiệm theo quy định tại Điều 49 Luật Bảo hiểm y tế sửa đổi bổ sung. Người có hành.
Quy định của Luật Bảo hiểm y tế và quy định khác của pháp luật có liên quan đến bảo hiểm y tế thì tùy theo tính chất, mức độ vi phạm mà bị xử lý kỷ luật, xử phạt vi phạm hành chính.
Truy cứu trách nhiệm hình sự, nếu gây thiệt hại thì phải bồi thường theo quy định của pháp luật. Cơ quan, tổ chức có hành vi vi phạm quy định của luật này và quy định khác của pháp luật có liên quan đến bảo hiểm y tế.
Thì bị xử phạt vi phạm hành chính.
Nếu gây thiệt hại thì phải bồi thường theo quy định của pháp luật.
Cơ quan tổ chức người sử dụng lao động có trách nhiệm đóng bảo hiểm y tế.
Mà không đóng hoặc đóng không đầy đủ theo quy định của pháp luật thì sẽ bị xử lý như sau.
Phải đóng đủ số tiền chưa đóng và nộp số tiền lãi.
Bằng hai lần mức lãi suất liên ngân hàng tính trên số tiền, thời gian chậm đóng.
Nếu không thực hiện thì theo yêu cầu của người có thẩm quyền.
Ngân hàng, tổ chức tín dụng khác, kho bạc nhà nước có trách nhiệm trích tiền.
Từ tài khoản tiền gửi của cơ quan tổ chức.
Người sử dụng lao động có trách nhiệm đóng bảo hiểm y tế.
Để nộp số tiền chưa đóng, chậm đóng và lãi của số tiền này vào tài khoản của Quỹ bảo hiểm y tế.
Phải hoàn trả toàn bộ chi phí cho người lao động trong phạm vi quyền lợi.
Mức hưởng bảo hiểm y tế mà người lao động đã chi trả trong thời gian chưa có thẻ bảo hiểm y tế.
Căn cứ khoản 1 điều 60 Luật Bảo hiểm xã hội 58/2014 quy định điều kiện hưởng trợ cấp bảo hiểm xã hội một lần.
Đối tượng được xét hưởng chế độ gồm: đủ tuổi hưởng lương hưu nhưng đóng bảo hiểm xã hội chưa đủ 20 năm.
Sau một năm nghỉ việc, nếu không đóng bảo hiểm xã hội và có yêu cầu nhận trợ cấp bảo hiểm xã hội một lần.
Mà chưa đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội.
Người đang bị mắc một trong những bệnh nguy hiểm đến tính mạng như ung thư.
Bại liệt, sơ gan cổ trướng, phong, lao nặng, nhiễm HIV đã chuyển sang giai đoạn S.
Mà cần có người theo dõi, trợ giúp, chăm sóc hoàn toàn.
Các bệnh tật ngoài các bệnh trên có mức suy giảm khả năng lao động.
Hoặc mức độ khuyết tật từ 81% trở lên và không tự phục vụ được nhu cầu sinh hoạt.
Cần có người theo dõi, trợ giúp, chăm sóc hoàn toàn.
Ra nước ngoài để định cư.
Về hồ sơ hưởng chế độ trợ cấp bảo hiểm xã hội một lần.
Căn cứ vào điều 109 Luật Bảo hiểm xã hội, hồ sơ gồm.
Sổ bảo hiểm xã hội, đơn đề nghị hưởng trợ cấp bảo hiểm xã hội một lần.
Chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu hoặc tạm trú để đối chiếu.
Đối với người ra nước ngoài để định cư, có thêm một trong các giấy tờ sau.
Giấy xác nhận của cơ quan có thẩm quyền về việc thôi quốc tịch Việt Nam.
Hộ chiếu do nước ngoài cấp, thị thực của cơ quan nước ngoài có thẩm quyền cấp.
Có xác nhận việc cho phép nhập cảnh với lý do định cư ở nước ngoài.
Giấy tờ xác nhận về việc đang làm thủ tục nhập quốc tịch nước ngoài.
Giấy tờ xác nhận hoặc thẻ thường trú, cư trú có thời hạn từ 5 năm trở lên của cơ quan nước ngoài có thẩm quyền cấp.
Đối với người lao động mắc bệnh nguy hiểm tính mạng như ung thư, bại liệt, xơ gan cổ trướng, phong.
Lao nặng, nhiễm HIV đã chuyển sang giai đoạn S và những bệnh khác theo quy định của Bộ Y tế.
Cần trích sao hồ sơ bệnh án. Cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ giải quyết trong vòng 10 ngày làm việc.
Kể từ ngày nhận đủ hồ sơ theo đúng quy định.
những thông tin vừa rồi
Rồi cũng đã khép lại chương trình Lao động và Xã hội tuần này của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Kính chào tạm biệt.